Thời gian gần đây trên tuyến quốc lộ 9 tỉnh Quảng Trị xuất hiện nhiều xe ô tô vận chuyển dăm gỗ từ Việt Nam đi Lào.
Đã thay đổi kích cỡ của thùng xe và thân xe để chở hàng, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Chiếc xe ô tô này có chiều cao cho phép là 2,5 mét, nhưng chủ xe và lái xe cơi nới thêm chiều cao là 2,85 mét.
Ngoài ra còn nhiều xe chở dăm gỗ vi phạm chiều cao từ 30 đến 60 cm và một số lỗi khác.
Thời gian qua trên tuyến quốc lộ 9 tỉnh Quảng Trị, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đã xử lý 14 xe chở dăm gỗ.
Vi phạm lỗi cơi nới, phạt tiền gần 150 triệu đồng.
Giá cước bây giờ là toàn quốc nó quá thấp.
Và xe bây giờ mà không làm lên thì không thể đủ tiền chi phí dầu đèn để mà đi được.
Tuyến đường quốc lộ 9 rất quanh co đèo dốc.
Chỉ trong vòng gần một tháng vừa qua.
Trên con đường này đã xảy ra 4 vụ tai nạn đối với các loại xe chở dăm gỗ này.
Phòng Cảnh sát giao thông đã chỉ đạo các đội trạm là ký cam kết.
Đối với các doanh nghiệp xay, dăm và các doanh nghiệp mà vận tải trên toàn bộ tuyến.
Và sau khi đã ký cam kết xong.
Thì phòng cảnh sát giao thông đã báo cáo ban giám đốc và xử lý kiên quyết đối với các cái lỗi vi phạm này.
Và hiện nay thì đã bố trí tất cả các tổ, các đội trạm trên toàn bộ các tuyến quốc lộ.
Để xử lý triệt để đối với các xe này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa có văn bản đề nghị các ngành chức năng phối hợp.
Để xử lý các loại xe chở dăm gỗ, cơi nới lưu thông trên tuyến quốc lộ 9.
Với quyết tâm vào cuộc của các cấp và các địa phương.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, tình trạng xe chở dăm gỗ cơi nới.
Sẽ không còn diễn ra trên tuyến quốc lộ 9 tỉnh Quảng Trị.
Và người dân sẽ không còn lo lắng khi lưu thông trên tuyến đường này.